Có một loại hình nghệ thuật với tên gọi là quilting, tức là ghép vải thành những bức tranh.
Người họa sĩ tạo ra những bức tranh vải ngoài tay nghề khéo léo.
Còn phải thể hiện được ý tưởng, cảm xúc, nội dung sinh động qua từng mảnh ghép của tranh.
Để thưởng thức những bức tranh vải đầy nghệ thuật này.
Mời quý vị đến với triển lãm Tôi vẽ ước mơ của nữ họa sĩ Nguyễn Thu Huyền.
Tại nhà triển lãm mỹ thuật thành phố Hà Nội.
Với 10 năm theo đuổi sự nghiệp tranh ghép vải.
Người họa sĩ nào cũng có cho mình một cái giấc mơ.
Và giấc mơ của tôi đó là có thể thực hiện được ước mơ hồi bé của mình.
Đó là trở thành một họa sĩ chuyên nghiệp.
Tôi làm triển lãm này với mong muốn là.
Đem đến cho người xem những tác phẩm nghệ thuật đẹp nhất.
Cái giấc mơ đó nó thể hiện ở tình yêu với cuộc sống.
Tình yêu đối với gia đình.
20 tác phẩm tham gia triển lãm thì có cái đề tài chung.
Đó là hướng về hình ảnh của người phụ nữ nhiều hơn.
Bên cạnh đó có một số những bức tranh riêng rẽ.
Đề tài chính vẫn là hình ảnh của những người phụ nữ dưới một cái góc nhìn đa chiều.
Có những tranh thể hiện cái sự mạnh mẽ, quyết liệt.
Có những tranh thì thể hiện những cô gái rất là dịu dàng trong cái không gian của mùa xuân.
Hay có những bức tranh thì là những thiếu nữ Hà Thành mặc áo dài.
Hòa hợp trong cảnh phố xá Hà Nội rất là thơ mộng.